Mặc dù đã về đích nông thôn mới được 2 năm nay, nhưng nhiều nơi ở xã Yên Trị, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Vẫn xuất hiện nhiều bãi rác lớn được tập kết tự phát rồi đốt trực tiếp.
Gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng và ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Đây là một trong những khu tập kết rác thải tại xã nông thôn mới Yên Trị.
Rác bị đổ tràn lan ra cánh đồng lúa lên cả khu vực nghĩa trang, bốc mùi nồng nặc.
Không chỉ rác thải sinh hoạt hay xác động vật, còn xuất hiện rất nhiều vải vụn công nghiệp.
Được thải ra bởi một số doanh nghiệp may mặc trên địa bàn.
Với cách xử lý duy nhất là đốt, những bãi rác thực sự là nỗi khiếp sợ với người dân sinh sống hoặc đi qua khu vực này. Cuộc sống của người dân giờ nó khó chịu lắm, nhưng bây giờ cũng chẳng biết là thế nào được để mà có chỗ nào để đổ cái này. Chính quyền thì nói chung là nó cũng có nhất trí để một cái chỗ nào đâu, để cho nó cố định đâu. Bây giờ nó thực tế là không đứa vớ được chỗ nào cũng đổ chỗ đấy mà. Trước kia thì nói chung là nó ở dưới kia, nhưng mà giờ là mới này cách đây vài năm.
Bức xúc về vấn đề rác thải đã được người dân phản ánh lên chính quyền xã nhiều lần nhưng không được quan tâm giải quyết.
Ô nhiễm từ rác khiến họ khốn khổ, ăn không ngon, ngủ không yên, mắc nhiều bệnh về đường hô hấp.
Điều đáng nói là xã Yên Trị đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới 2 năm nay.
Đồng nghĩa việc đã hoàn thành tiêu chí về vệ sinh môi trường.
Theo người dân, chính quyền xã đã chi một số tiền lớn xây dựng khu tập kết xử lý rác thải nhưng chưa thấy hoạt động bao giờ. Tôi mong chính quyền xã là cấp cho khu đất nào xong nó quay lại mới đổ rác này hay xử lý kiểu gì chứ để này là cũng khó cho.
Không chỉ Yên Trị, trên địa bàn huyện Ý Yên còn có nhiều xã như Yên Thắng, Yên Đồng, Yên Tiến.
Tồn tại tình trạng các bãi rác tự phát xuất hiện khắp nơi gây ô nhiễm, khiến người dân bức xúc.
Để sớm giải quyết tình trạng ô nhiễm do rác thải tự phát.
Đề nghị các cơ quan chức năng huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định vào cuộc kiểm tra.

cho sức khỏe cho nhân dân